hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Các phương tiện cơ giới đường bộ. Có một con số rất đáng lưu ý, đó là có tới 18.000 lái xe vi phạm nồng độ cồn bị xử lý. Không biết quý vị nghĩ sao về điều này? Có lẽ là chưa cần nhìn vào những con số thống kê của lực lượng chức năng đâu, mà ngay tại thời điểm này thì cũng có một cái thực tế mà chúng ta dễ dàng nhận ra, đó là Nghị định 100 của Chính phủ, trong đó có những cái việc vi phạm.
hai thanh niên này chở nhau từ một quán bia hơi và từ xa khi thấy tổ công tác đã có ý định né tránh nhưng không thành
Và nếu vẫn chỉ tìm cách đối phó với những ống thổi nồng độ cồn của lực lượng chức năng.
Thì những hậu quả do ma men gây ra vẫn còn là vấn nạn chưa có hồi kết.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tình trạng sản xuất mua bán, vận chuyển, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tiếp tục có diễn biến phức tạp.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến tình hình an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Hiện nay Bộ Công an cũng đã mở nhiều đợt tổng kiểm tra rà soát, thu hồi vũ khí và vật liệu nổ.
Công cụ hỗ trợ cũng như đấu tranh mạnh với tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến vấn đề này.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn dùng nhiều phương thức thủ đoạn và con đường vận chuyển khác nhau.
Để qua mắt lực lượng chức năng.
Liên tiếp những ngày qua thì công an các đơn vị địa phương đã thu giữ nhiều loại vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Và vật liệu nổ được vận chuyển qua đường bưu điện với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Khó khăn trong đấu tranh với phương thức vận chuyển này là gì và đâu là giải pháp để đấu tranh hiệu quả?
Với tội phạm và vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Mời quý vị cùng theo dõi những phân tích của Đại tá Phạm Văn Tám, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Nhưng trước hết mời quý vị theo dõi một tổng hợp ngắn ngay sau đây.
Ngày 28 tháng 4 năm 2020, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã phát hiện thu giữ 5 súng hơi bắn đạn trì và 5 kg đạn trì được mua bán qua mạng, vận chuyển bằng đường bưu điện.
Cơ quan chức năng đã xử phạt vi phạm hành chính 5 vụ, 5 đối tượng với số tiền 26,5 triệu đồng. Ngày 7 tháng 7 năm 2020, Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa và Bưu điện huyện đã phát hiện thu giữ 57 đao kiếm các loại, 20 công cụ hỗ trợ gồm bình xịt hơi cay, gậy ba tong, chùy đấm được đóng.
Trong 69 gói bưu phẩm có tên người gửi và địa chỉ tại Hòa Bình. Tuy nhiên, qua xác minh, lực lượng công an huyện Thạch Thành xác định tất cả các tên và địa chỉ người gửi số hàng bưu phẩm trên đều không chính xác. Trước đó, Công an tỉnh An Giang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh kiểm tra 38 gói bưu kiện bưu phẩm gửi từ các tỉnh thành phố phía Bắc về các địa chỉ trên địa bàn tỉnh An Giang từ tháng 4 năm 2020 đến nay mà không có người đến nhận, thu nhiều dao kiếm và phụ kiện của súng. Vâng, đầu tiên thì xin
đã phát hiện thu giữ năm mươi bảy đao kiếm các loại hai mươi công cụ hỗ trợ gồm bình xiết hơi cây gậy ba tong truy đấm
được đóng trong sáu mươi chín gói biêu phẩm có tên người gửi và địa chỉ tại hòa bình

trước đó công an tỉnh an giang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh kiểm tra ba mươi tám gói biêu kiện biêu phẩm

mà không có người đến nhận thu nhiều sao kiếm và phụ kiện của súng